Ngày hôm qua, ngày 30 tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá tỉnh Điện Biên.
Đã tổ chức meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá và tuần lễ quốc gia không thuốc lá.
Thu hút sự tham gia của 400 đoàn viên thanh niên và đông đảo nhân dân trên địa bàn thành phố Điện Biên tham gia.
Với hơn 8 triệu ca tử vong mỗi năm do hút thuốc lá, Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá tỉnh Điện Biên.
Đề nghị các cấp các ngành các địa phương trong toàn tỉnh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của luật phòng chống tác hại thuốc lá, đưa nội dung phòng chống tác hại thuốc lá.
Vào quy chế của từng cơ quan đơn vị, bảo đảm môi trường không khói thuốc cho cán bộ công nhân viên.
Và người lao động để nâng cao nhận thức của nhân dân về tác hại thuốc lá.
Sau lễ meeting, hàng trăm đoàn viên thanh niên đã diễu hành trên các tuyến phố trong thành phố.
Để tuyên truyền phòng chống tác hại của thuốc lá với băng rôn và khẩu hiệu.
Cấm hút thuốc lá tại cơ sở y tế, trường học, nơi làm việc và trên phương tiện giao thông công cộng.